Thành phố Hà Nội có gần 1.600 chung cư cũ. Đại đa số đã xuống cấp, gây mất mỹ quan đô thị.
Một phần không nhỏ trong số này đã xuống cấp tới mức gây nguy hiểm cho tính mạng của cư dân.
Nhưng công cuộc cải tạo chung cư cũ khởi động từ năm 1999 tới nay mới chỉ cải tạo được 32 khu chung cư.
Thưa quý vị, 1/4 thế kỷ, Hà Nội chỉ cải tạo được 32 trên 1.600 trung cư cũ.
Nghĩa là hàng chục nghìn người dân vẫn đang sống trong những ngôi nhà ngày càng xuống cấp, ngày càng nguy hiểm.
Trước tình hình đó, thành phố Hà Nội mới đây đã đặt quyết tâm đẩy nhanh tiến độ cải tạo chung cư cũ.
Đây là hình ảnh phổ biến ở những khu chung cư cũ trên địa bàn Hà Nội.
Những mảng tường bị lở, những phiến bê tông.
Vỡ trơ cốt thép, hoen rỉ.
Và những chuồng cọp cơi nới lơ lửng trên cao. Tất cả đều rất cũ.
Vôi vữa ở trên nó đổ xuống đầu.
Còn trong nhà thì cái khu tập thể nhà trên sử dụng nước là không, nó cũng hỏng rồi nên xuống dưới.
Trong nhà mà có khi phải đội nón, nó sẽ là cái thảm họa.
Là một cái thảm họa lớn mà nhà nó sập xuống.
Thì không biết là chạy đâu và kêu ai được.
Nếu như 8 năm về trước, vẫn còn rất nhiều người dân không đồng thuận về phương án cải tạo, xây mới.
Thì tới nay, ở những khu trung cư xuống cấp tới mức nghiêm trọng.
Người dân đã cơ bản đồng thuận với chính sách đền bù.
Tuy nhiên, việc triển khai vẫn khó khăn do chưa được phê duyệt quy hoạch.
Vướng mắc về quy hoạch chiều cao của các cái tầng chung cư cũ này được cao bao nhiêu.
Như vậy có thể bố trí là tái định cư, đồng thời là đảm bảo.
Cái lợi ích của doanh nghiệp mà làm chủ đầu tư hay không.
Nếu như thành phố thúc đẩy nhanh cái việc đó.
Thì các chủ đầu tư sẽ có thể có đủ điều kiện để thực hiện.
Hiện nay thì theo Nghị định 69 thì phải quy hoạch toàn bộ khu tập thể.
Sau đó thì mới triển khai các dự án đầu tư của từng các khu nhà riêng.
Chúng tôi cũng rất mong muốn là thành phố cho phép quận tách riêng.
Lập tổng mặt bằng của các cái cụm nhà chung cư mà có nhà chung cư nguy hiểm.
Để đẩy nhanh được tiến độ.
Việc cải tạo chung cư cũ đang chậm tiến độ.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng yêu cầu các sở ban ngành.
Đẩy nhanh tiến độ phê duyệt quy hoạch chi tiết từng khu, cụm, nhà chung cư.
Hoàn thành việc di rời các hộ dân ra khỏi những tòa nhà nguy hiểm.
Và sớm lựa chọn được những nhà đầu tư uy tín để có thể triển khai xây dựng.
Bàn giao nhà mới cho người dân.
Cá nhân tôi suy nghĩ.
Tôi nói trách nhiệm thì nó vô cùng.
Nhưng mà những ai?
Trong anh em chúng ta ngồi đây.
Nếu mình tâm huyết với công việc.
Mình quan tâm đến công việc.
Hay là có lần tôi phát biểu trước.
Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố đấy.
Có tình yêu với Hà Nội.
Khắc nghĩ ra việc.
Khắc nghĩ ra cách giải quyết những vướng mắc.
Còn nếu chúng ta cứ chung chung, cứ hời hợt.
Thậm chí là vô cảm.
5 năm, 10 năm sau, 15 năm sau nó vẫn thế thôi.
Thưa quý vị.
Trong số những nhiệm vụ cấp bách mà thành phố Hà Nội lựa chọn tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện từ đầu nhiệm kỳ.
Cải tạo trung cư cũ là nhiệm vụ duy nhất chậm triển khai.
Nguyên nhân chính được xác định nằm ở khâu tổ chức thực hiện.
Trước thực tế đó, Hà Nội đã chọn 3 chung cư cũ tại quận Ba Đình.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện trước khi mở rộng sang các trung cư khác.
Và với quyết tâm của người đứng đầu, không làm chung chung, không hời hợt, không vô cảm.
Công tác cải tạo trung cư cũ tại Hà Nội sẽ có nhiều chuyển biến tích cực trong thời gian tới.